Thời gian gần đây, tình trạng sốt ảo giá đất diễn ra một số địa phương gây ra những hệ lụy không đáng có và làm ảnh hưởng đến việc triển khai các dự án đầu tư. Trước tình trạng trên, chiều ngày hôm qua 30 tháng 3, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Xây dựng đã cùng đưa ra đề nghị ban hành công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường chấn chỉnh công tác quản lý nhà nước về giá đất. Bộ Tài nguyên và Môi trường giao Tổng cục Quản lý đất đai kiểm tra 26 tỉnh việc thực hiện quy hoạch, giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất.
Riêng tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục sẽ kiểm tra việc đăng ký đất đai, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chuyển mục đích sử dụng đất.
Quản lý sử dụng đất tại một số dự án, công trình không hoặc chậm đưa đất vào sử dụng.
Bộ Xây dựng cũng cho biết để yêu cầu các địa phương kiểm soát việc tăng giá đất nhằm đảm bảo phù hợp điều kiện thực tế phát triển của địa phương.
Ngoài ra, các địa phương sẽ phải công khai thông tin quy hoạch, tiến độ dự án phát triển cơ sở hạ tầng, bất động sản.
Đặc biệt là các dự án lớn và việc sáp nhập, thành lập, nâng cấp đơn vị hành chính.
Trước đó, thành phố Hà Nội cũng yêu cầu không để trục lợi, đầu cơ đất đai khi quy hoạch sông Hồng.
Hạ Long giả soát việc chứng thực các giao dịch liên quan đến quyền sử dụng đất.
Bắc Giang yêu cầu ubnd cấp xã các khu vực có dấu hiệu gia tăng đột biến tình trạng chuyển mục đích.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất, sốt ảo phải chú ý đặc biệt để chỉ đạo cơ quan chuyên môn.
Tình trạng chiếm dụng quỹ bảo trì 2% của các cư dân, lấn chiếm khu vực công cộng, cho thuê trái quy định hay mập mờ trong quản lý thu chi tài chính.
Đang là câu chuyện liên quan tới không ít chủ đầu tư tại các khu trung cư cao tầng hiện nay.
Nguyên nhân chủ yếu từ việc chủ đầu tư chây ý.
Chậm trễ việc thành lập ban quản trị, tạo thế độc quyền để không phải công khai minh bạch trong hoạt động quản lý nhà ở, khu dịch vụ thương mại.
Dẫn tới hàng loạt những tranh chấp khiếu kiện kéo dài, ảnh hưởng nghiêm trọng tới quyền lợi ở phía người dân.
Câu chuyện xảy ra tại nhà chung cư E4 Yên Hòa Parkview, Hà Nội là ví dụ.
Đây là diện mạo nham nhở sau 3 năm hoạt động quanh nhà chung cư E4 Yên Hòa Park View, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Do công ty cổ phần đầu tư xây dựng dân dụng Hà Nội.
Làm chủ đầu tư.
Vỉa hè bị chiếm dụng thành bãi trông giữ xe.
Lòng đường hỗn độn xe dừng đỗ.
Phía xa thì có dãy nhà lập tôn án ngữ che chắn lối đi.
Còn khu công viên lâu nay vẫn im lìm, lập hàng rào không sử dụng như thế này.
Bên ngoài là vậy, bên trong ba tòa thuộc nhà trung cư E4.
Theo đại diện cư dân tại đây, một số khu vực đang bị chủ đầu tư quản lý, sử dụng có dấu hiệu sai mục đích.
Trong thiết kế là có cái tầng là tầng K, thì tôi được biết đấy là tầng kỹ thuật.
Nhưng mà hiện nay là không phải dùng để cho kỹ thuật, ví dụ như là đặt cái hệ thống điều hòa cùng nóng hay cái gì đó.
Mà hiện nay là toàn bộ là cho thuê hết cả ba tòa.
Cái nhà cộng đồng này thì hiện nay mới sử dụng được một chiếc ở đây của CT2.
Còn CT1, CT3 là cho thuê quán cà phê ngày trước.
Trong cái nhà cộng đồng ấy đến thời điểm bây giờ là không hề có một cái quạt máy nào.
Và chỉ có vài chục cái ghế nhựa.
Ghế nhựa người ta cũng cất đi, người ta khóa vào.
Vâng, và cái phòng cộng đồng này thường xuyên bị khóa.
Thường xuyên xảy ra đấy là cái hệ thống rò rỉ nước thải của hệ thống ở dưới tầng hầm B1.
Và rò rỉ rất nhiều lần và sửa rất nhiều lần rồi.
Nhưng mà nó chưa triệt để anh ạ.
Chưa hết, ngoài những bức xúc về cách quản lý, vận hành hay áp đặt giá các loại dịch vụ cao hơn so với cùng khu vực.
Theo những người này, chủ đầu tư nhà trung cư E4 Yên Hòa còn mập mờ, đánh lận con đen, chưa rõ ràng về mặt pháp lý.
Họ không biết đâu là phần diện tích sử dụng chung của cư dân, đâu là diện tích riêng mà chủ đầu tư sở hữu.
Không những thế, hoạt động thu chi tài chính và quỹ bảo trì vẫn còn là một ẩn số chưa được doanh nghiệp công khai.
Có lẽ chừng nào chưa có ban quản trị nhà chung cư thì chừng ấy vẫn tồn tại sự nghi hoặc đối với đơn vị quản lý, vận hành này.
Thì chưa có ban quản trị thì cái việc quản lý nhà này là do chủ đầu tư làm.
Người cư dân không biết, không giám sát và không biết được cái việc đó.
Và khi mà quản lý như vậy thì nó sẽ có rất nhiều những cái mà cư dân là cho là không minh bạch.
Chủ đầu tư nói là có sở hữu 10.000 mét vuông sàn ở đây.
Thế vậy thì 10.000 mét vuông đấy được minh chứng qua cái gì để thể hiện là 10.000 mét vuông?
Và 10.000 mét vuông ấy có được đóng phí dịch vụ không?
Bởi vì không có một cái ban quản trị đại diện cho quyền lợi của người dân để làm việc với chủ đầu tư.
Và người dân cảm thấy bất an.
Vì sống trong tòa nhà mình.
Và một phần là cái 2% phí bảo trì gửi cho chủ đầu tư cho đến thời điểm này cũng không biết là thực sự là các anh ấy vẫn nói là đang để một cái quỹ, một cái tài khoản ngân hàng.
nhưng mà thực ra bọn tôi cũng không được biết
Vì họ cũng không công khai ra việc đó.
Chắc là có một cái chuyện gì mờ ám mà chủ đầu tư không nói rõ ra.
Chủ đầu tư không đưa ra một cái văn bản chứng từ nào.
thế nên chúng tôi không biết được
Chúng tôi rất là mơ hồ.
Những cái khoản tiền nong này khác ấy là chúng tôi cũng không được biết.
Trái ngược với những phản ánh của cư dân.
Phía chủ đầu tư khẳng định mọi quyền lợi của cư dân đã được đảm bảo trong thời gian công ty cổ phần đầu tư xây dựng dân dụng Hà Nội quản lý vận hành.
Trong diễn biến liên quan khác, hiện nay một số diện tích trong các tòa nhà mà chủ đầu tư sử dụng cho thuê có đảm bảo quy định và trái mục đích hay không?
Đặc biệt, diện tích sàn xây dựng của nhà chung cư E4 đang có sự chênh lệch rất lớn giữa văn bản của Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội với hợp đồng mua bán giữa chủ đầu tư và khách hàng.
Thì vị lãnh đạo này từ chối trả lời. Liên quan đến thu chi thì cái này nó không thuộc trách nhiệm chúng tôi phải công khai với cư dân trong thời gian chúng tôi vận hành. Sau này khi có ban quản trị, mọi thứ nó được công khai. Còn đối với cái hoạt động, cái phần sở hữu riêng chủ đầu tư thì cũng phải chia sẻ thêm để cho đồng chí phóng viên lắm. Là hiện nay thì phần diện tích sở hữu riêng theo cái phần diện tích thương mại mà chủ đầu tư chưa được thành phố Hà Nội.
Cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu, bởi vì trong đấy bọn tôi các chung cư khác bọn tôi có hết rồi, mà riêng chung cư E4 thì chưa có.
Như vậy, mọi thứ vẫn nằm trong sự khép kín, độc quyền của chủ đầu tư. Còn cư dân không khác gì như cá chậu chim lồng khi chưa có ban quản trị.
Đây là hệ quả của việc sau nhiều năm đi vào vận hành, đến nay hội nghị nhà chung cư lần đầu ở đây vẫn chưa được công ty cổ phần đầu tư xây dựng dân dụng Hà Nội tổ chức thành công.
Vậy lý do chậm trễ này.
Như thế nào? Quá trình tổ chức có những vi phạm gì? Đặc biệt, trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước ra sao?
Nội dung này sẽ có trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Nhằm bảo vệ kịp thời cho các chiến sĩ công an thuộc nhóm có nguy cơ cao mắc COVID-19 cần được bảo vệ.
Sáng nay, Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội với sự hỗ trợ của Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, hệ thống trung tâm tiêm chủng VNVC.
Triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19 cho 36 cán bộ chiến sĩ công an Hà Nội.
Các cán bộ chiến sĩ được tiêm đang công tác tại tuyến đầu chống dịch thuộc phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố và Công an quận Hà Đông.
Đây là vaccine COVID-19 của AstraZeneca do VNVC đặt mua từ AstraZeneca.
Là những người đầu tiên được tiêm vaccine COVID-19 trong sáng hôm nay.
Các chiến sĩ của phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội chia sẻ, họ rất vui mừng và có thể yên tâm.
Tự tin tiếp xúc với người dân khi làm thủ tục, tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Khi vào thì tôi cũng được hướng dẫn rất là cụ thể, đã được khám sàng lọc.
Sau khi tiêm chủng thì cũng được ra ngồi chờ đợi tiêm sau phản ứng khoảng 30 phút, sau đó thì sẽ ra về.
Tôi cảm thấy rất là yên tâm.
Khi mà được thông báo được ưu tiên tiêm vaccine COVID-19 này, tôi rất là tự tin và cảm thấy rất là vinh dự.
Nhiều người thì cũng có tâm lý là lo sợ, nhưng mà sau khi tiêm xong thì mình cũng cảm thấy là rất là bình thường.
Tiêm các loại vaccine khác bình thường.
Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã chủ động tập huấn nhiều lần và thực hành về công tác tiêm chủng.
Để đảm bảo an toàn, bệnh viện bố trí kíp trực cấp cứu đầy đủ phương tiện thường trực 24 trên 24 giờ.
Giám sát và theo dõi những trường hợp sau tiêm có phản ứng.
Ngay sau khi nhận được cái kế hoạch về triển khai tiêm phòng Covid 19 cho cán bộ.
thì bệnh viện công an tp hà nội đã chủ động báo
Viện Công an thành phố Hà Nội đã chủ động báo cáo ban giám đốc công an thành phố và được sự quan tâm của Cục Y tế Bộ Công an.
Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã được tập huấn rất là nhiều lần về các kỹ thuật để chuẩn bị cho công tác tiêm chủng phòng Covid-19.
Số cán bộ chiến sĩ được tiêm phòng thì sẽ được theo dõi giám sát sau 24 tiếng và 4.
8 tiếng. Để triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19 trong lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả trong thời gian qua.
Cục Y tế Bộ Công an đã khẩn trương tổ chức tập huấn cho lực lượng y tế tham gia tiêm chủng.
Các cơ sở y tế rà soát cơ sở vật chất, nguồn nhân lực và trang thiết bị y tế để phục vụ tiêm chủng theo đúng quy định hướng dẫn.
Đảm bảo đầy đủ là các cán bộ y tế tham gia tiêm chủng được tập huấn.
Và chúng tôi cũng xác định là lực lượng công an, y tế công an thì cũng sẽ phải đảm nhiệm cái việc thực hiện tiêm chủng này.
Bởi vì là cái việc thực hiện tiêm chủng không chỉ trong giai đoạn trước mắt mà nó sẽ còn kéo dài trong năm nay và sang năm nữa.
Trước đó, 56 cán bộ chiến sĩ của Bệnh viện Công an Hà Nội đã được tiêm vaccine COVID-19.
Đến nay sức khỏe đều ổn định.
Theo kế hoạch, các cán bộ của bệnh viện sẽ tiếp tục được tiêm mũi 2 vaccine covid 19.
Trong đợt 1, Bộ Công an được phân bổ 10.000 liều vaccine và kế hoạch phân bổ cho công an 13 tỉnh, thành phố.
Trong đó Hà Nội và Thành phố Hồ.
Minh là 1.800 liều, Hải Dương 900 liều.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng, đến ngày hôm nay 31 tháng 3 năm 2021.
Tuy nhiên, đã đến thời hạn, ngày hôm nay 31 tháng 3, Ban Quản lý Dự án Đường sắt và Công ty Hà Nội Metro.
Và đương nhiên là dự án này vẫn chưa thể khai thác thương mại theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đến nay công việc còn lại của dự án là công tác đánh giá chứng nhận an toàn hệ thống.
Đồng thời đơn vị tư vấn kiểm tra đánh giá toàn bộ công việc phạm vi, bao gồm công trình và thiết bị.
Do vậy, trong ngày hôm nay, các đơn vị chức năng mới thực hiện công tác kiểm đếm tiếp nhận hồ sơ.
Hiện nay thì toàn bộ dự án thì đã được tư vấn, kiểm tra, đánh giá và sau cái báo cáo cuối cùng.
Có nêu ra còn 16 khuyến cáo và các khuyến cáo này thì trong thời gian qua thì các bên đang nỗ lực để triển khai để khắc phục.
Sau khi kiểm đếm xong, các đơn vị liên quan sẽ cùng khắc phục các khuyến cáo đánh giá an toàn hệ thống.
Hơn 13 km cầu cạn, 12 nhà ga trên cao.
Và theo tính toán của Bộ Giao thông Vận tải, sớm nhất phải đến tháng 5 năm nay.
Còn trên thực tế, bao giờ dự án này được đưa vào khai thác thì vẫn là một câu hỏi khó.
Dù các cơ quan chức năng đã nhiều lần đưa ra các mốc thời gian cụ thể cho việc này.
Tiếp theo là những nội dung của bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, trong khi người dân chưa hết xót xa trước vụ cháy nhà thành phố Thủ Đức.
Và một vụ cháy khác xảy ra ở quận 8 khiến 9 người tử vong.
Thì trưa ngày hôm nay tại đường Nguyễn Thái Học, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Lại thêm một vụ hỏa hoạn nữa xảy ra.
Trước tình trạng này, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa ra cảnh báo nguy cơ cháy nổ khi vào mùa hanh khô.
Vụ cháy đã xảy ra vào khoảng 13 giờ 30 phút.
Nhiều người dân, nhân viên tại các quán cà phê, cơm tấm và cửa hàng điện thoại di động.
Nằm trên đường Nguyễn Thái Học, quận 1, bất ngờ nghe tiếng tri hô cháy.
Liền vội vàng ùa ra ngoài. Sau đó ngọn lửa bùng lên kèm theo nhiều khói bốc ra.
Theo một số người dân, trước đó ít phút tại quán cà phê nằm liền kề.
Có thấy thợ hàng xì tới sửa chữa.
Do đó nhiều người nghi nguyên nhân.
Có thể do hàng xì bất cẩn để muội hàng rơi xuống dẫn đến hỏa hoạn.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 1.
Đã điều động xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới dập lửa.
Sau khi vào được bên trong, các chiến sĩ đã phá mái tôn để dễ dàng phun nước dập lửa.
Trước đó vào ngày 25 và 30 tháng 3.
Tại phường 4 quận 8 và phường Cát Lái tp Thủ Đức.
Đã xảy ra hai vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 9 người tử vong.
Thời gian đầu bước vào mùa khô đã liên tục xảy ra các vụ cháy nổ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố đã đưa ra những khuyến cáo. Các cái nguồn lửa, nguồn nhiệt phải kiểm soát và phải có người trông coi, xây dựng các cái phương án xử lý các cái tình huống cháy nổ xảy ra tại nhà của mình. Đồng thời, mỗi hộ dân nên trang bị ít nhất là một bình chữa cháy, rồi các cái phương tiện cứu nạn, cứu hộ trong gia đình.
Khi xảy ra sự cố được xử lý kịp thời và hiệu quả.
Và đặc biệt là các cái lối thoát nạn và các cái khu vực đảm bảo an toàn.
Thì không được bố trí các cái vật dụng, các cái những cái chất cháy ở trên các cái lối thoát nạn.
Để kéo giảm tình trạng cháy nổ trong thời gian tới.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy ở thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Sẽ tổ chức các đợt tuyên truyền kiểm tra và xử lý những trường hợp không đảm bảo về quy định cháy nổ.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý về an ninh trật tự.
Sáng nay, Tòa nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh đã bác kháng cáo tuyên y án sơ thẩm.
Đối với 7 bị cáo có kháng cáo trong nhóm khủng bố ném bom xăng.
Trụ sở công an phường 12, quận Tân Bình hồi tháng 8 năm 2000.
Theo nội dung vụ án, tổ chức Triều Đại Việt do Ngô Hùng sinh sống ở nước ngoài thành lập.
Hùng móc nối với các đối tượng phản động khác nhằm hoạt động lật đổ chính quyền, tài trợ khủng bố.
Trong đó lôi kéo các bị cáo Nguyễn Khanh, Nguyễn Tấn Thành, Dương Bá Giang.
Trong tháng 3 năm 2018, Ngô Hùng và một số đối tượng khác chuyển cho Khánh 140 triệu đồng.
Và giao người khác chế tạo bom mìn, gây ra các vụ nổ tạo tiếng vang cho tổ chức.
9 giờ sáng ngày 20 tháng 8, các đối tượng đã đến công an phường 12 quận Tân Bình.
Đặt hai trái nổ và kích hoạt từ xa. Vụ nổ làm hai cán bộ công an phường 12 bị thương.
Tổng giá trị tài sản thiệt hại là 380 triệu đồng.
Trước đó, trong phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Khánh, 60 tuổi, 24 năm tù.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân và tội chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Tuyên phạt các bị cáo Dương Bá Giang, Nguyễn Minh Tấn 18 năm tù, Vũ Hoàng Nam, Dương Khắc Minh 17 năm tù.
Cùng tội danh 15 bị cáo còn lại trong vụ án lĩnh mức án từ 2 đến 12 năm tù.
Sau đó bị cáo Khanh không kháng cáo, bảy bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên xét thấy cấp sơ thẩm tuyên đúng người đúng tội.
Tòa phúc thẩm không có tình tiết gì mới, hội đồng xét xử bác kháng cáo tuyên y án sơ thẩm.
Chiều nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ 4 kg ma túy ketamin.
Được cất giấu tinh vi trong lô hàng thức ăn cho chó mèo chờ xuất khẩu đi Đài Loan khi đang chở thông quan.
Hiện cơ quan hải quan đang phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành mở rộng điều tra, xử lý theo quy định.
Qua công tác soi chiếu hàng hóa, thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã tiến hành kiểm tra trọng điểm lô hàng xuất khẩu.
Của một người thanh niên 25 tuổi ngụ tại tỉnh Bình Thuận, được khai báo là quần áo, mỹ phẩm, thực phẩm. Người nhận là một công ty ở Đài Loan.
Sau khi kiểm tra, cơ quan đã phát hiện 3,988 kg ketamin được xem là loại ma túy cao cấp có giá đắt và được liệt vào danh mục thuốc độc bảng A.
Theo cán bộ phòng chống ma túy, số ma túy trên có thể có giá hơn 4 tỷ đồng, được cất dấu tinh vi trong các hộp gói thức ăn cho mèo.
Được hàng kính và siêu ni lông để trông như mới 100%. Đây là lần đầu tiên cơ quan hải quan phát hiện thủ đoạn cất giấu ma túy hết sức tinh vi này.
Trước đó, Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất cũng đã bắt giữ 5 vụ nhập khẩu trái phép cần sa từ Mỹ và Canada về Việt Nam, thu giữ 8,7 kg cần sa các loại.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An hôm nay cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Đoàn Lê Trung.
Sinh năm 1973, ngụ phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh và Trần Thanh Minh, sinh năm.
ngụ huyện định quán tỉnh đông bê
Ngụ huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vào ngày 20 tháng 3, qua công tác nắm địa bàn, Công an huyện Đức Hòa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Long An.
Kiểm tra lưu trú tại một nhà nghỉ khu vực 4, thị trấn Đức Hòa, huyện Đức Hòa, phát hiện 6 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Qua làm việc, 6 đối tượng Trung Quốc khai nhận đã nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và được hai đối tượng tên Trung và Minh đưa đến khách sạn trên.
Để chờ người đưa vượt biên trái phép sang Campuchia. Qua điều tra, hai.
Tượng Trung và Minh khai nhận có một đối tượng chưa rõ lai lịch đã liên hệ và trả Trung số tiền 700.000 đồng mỗi người một ngày để lo chỗ ở ăn uống cho những người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Từ miền Bắc đưa vào để người đón tiếp tục vượt biên sang Campuchia.
Ngày 16 tháng 3, Trung đón 6 người Trung Quốc đưa lên nhà chung cư của Trung đang thuê ở và được trả tiền công 8,4 triệu đồng.
Sau đó Trung và Minh nhận được điện thoại kêu đưa những người Trung Quốc về nhà nghỉ ở khu vực 4 thị trấn Đức Hòa, huyện Đức Hòa thì sẽ trả thêm tiền.
Đến khoảng 22 giờ, một người đàn ông nói giọng miền Bắc gọi điện kêu Trung và Minh đến xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa.
Tiếp tục đón bảy người Trung Quốc đưa đến nhà nghỉ trên và tiếp tục chuyển khoản cho Trung 23 triệu đồng để lo chi phí trong ngày 19 tháng 3.
Đến chiều ngày 19 tháng 3, khi Trung và Minh mang cơm đến thì bảy người Trung Quốc đón được sau đó không còn ở nhà nghỉ.
Ngoài ra, theo đối tượng Trung khai nhận, trước đó còn được gửi 15 người Trung Quốc với tiền công là 3 triệu đồng.
Sau đó có một đối tượng đến chở những người Trung Quốc đi đâu không rõ.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Cho biết đang tiến hành điều tra làm rõ hai vụ khai thác đất mặt trái phép với diện tích đất bị biến dạng là 25.500 m2.
Xảy ra tại địa bàn xã An Long và xã Phú Hiệp, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp do 13 đối tượng trực tiếp thực hiện.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 27 tháng 3, tại ấp An Phú, xã An Long, công an huyện Tam Nông bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang điều khiển các phương tiện trên khai nhận được người khác thuê để khai thác đất mặt vận chuyển đi nơi khác.
Tại hiện trường có ba cô be, ba xe ô tô tải, một xe ủi đất đang khai thác phần đất ruộng có diện tích khoảng 7.500 m hai.
Do ông Nguyễn Đông Hải, sinh năm 1984, ngụ địa phương, là người trực tiếp giao dịch bán đất mặt cho các đối tượng.
Đến 22 h 30 phút ngày 27 tháng 3, công an huyện Tam Nông tiếp tục bắt quả tang 7 đối tượng.
Đang điều khiển ba cô bê, 6 xe tải và hai xà lan để khai thác vận chuyển đất mặt tại ấp Phú Nông, xã Phú Hiệp.
Làm phần đất ruộng 18 m hai bị biến dạng.
Qua làm việc, 7 đối tượng thừa nhận được người khác thuê để khai thác đất mặt rồi vận chuyển về huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Phần đất ruộng này bà Dương Thị Tím, ngụ huyện Tân Hồng đứng tên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trước đó, bà Tím đã từng bị chính quyền địa phương xứ phạt vi phạm hành chính về hành vi này, nay lại tiếp tục tái phạm.
Còn tại Long An, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thạnh ngày hôm nay cho biết hiện đang đề nghị truy tố 3 đối tượng có hành vi cướp tài sản.
Điều đáng nói, trong vụ cướp này, đối tượng chủ mưu đã thuê hai đối tượng còn lại dàn cảnh cướp tài sản của chính dì ruột. Ngày 19 tháng 1, Công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An nhận được tin báo của một người phụ nữ sinh sống trên địa bàn bị hai thanh niên lạ mặt điều khiển mô tô chặn đường, dùng vũ lực khống chế và cướp tài sản, gồm hai điện thoại di động với tổng trị giá khoảng.
Đồng. Nhận được tin báo, công an huyện Tân Thạnh triển khai lực lượng, khẩn trương tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ điều tra truy xét. Công an đã phát hiện mời ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn gồm Nguyễn Văn Thiệt, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú ấp Xóm Thang, xã Tân Bình, huyện Tân Thạnh.
Đoàn Tấn Thiệp, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú ấp Tây Bắc, xã Tân Hòa, huyện Tân Thạnh.
Âu Thành Mỹ là cháu ruột của nạn nhân, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú ấp Tân Long, xã Nhân Ninh, Tân Thạnh, lên làm việc.

Theo kết luận của Ủy ban Nhân dân thành phố, người tố cáo cho rằng ông Lê Minh Tấn bổ nhiệm bà Võ Thị Thanh Kim.
Phó giám đốc cơ sở cai nghiện ma túy Bình Triệu, giữ chức giám đốc trung tâm hỗ trợ xã hội.
Tại thời điểm tháng 8 năm 2018 khi chưa đủ điều kiện.
Cụ thể là bà Kim không có chứng chỉ ứng dụng công nghệ thông tin cơ bản.
Không có chứng nhận bồi dưỡng nghiệp vụ quản lý nhà nước ngạch chuyên viên.
Ngoài ra, ông Tấn cũng bị tố cáo vì hành vi bao che, không xử lý kỷ luật đối với 20 người khác.
Liên quan trực tiếp trong ca trực của ông Nguyễn Tiến Dũng liên quan đến vụ dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Sau khi làm việc với người tố cáo và giải trình của giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban Nhân dân tp hcm xác định việc bổ nhiệm này chưa đúng quy định.
Nên nội dung tố cáo là có cơ sở.
Từ kết quả xác minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm giao Giám đốc Sở Nội vụ.
Tổ chức kiểm điểm Sở Lao động Thương binh và Xã hội trong các sai phạm nói trên.